Đáng chú ý, đây là một trong những lỗ hổng rất dễ phát sinh việc người ra đường không được kiểm soát.
Bên cạnh đó, có không ít trường hợp lợi dụng việc cấp giấy đi đường để thực hiện các hành vi vi phạm.
Và những hành vi như thế này đang tiềm ẩn không ít nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông cũng như lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Trường hợp như về xử lý về người ta làm về công việc, quy định về công việc có thể làm việc trên mạng qua online thì nhưng mà người ta vẫn không chấp hành, người ta vẫn viện cớ lấy giấy đi đường để đi trên đường thực hiện những mục đích cá nhân của người ta.
Chúng tôi vẫn kiên quyết xử lý những trường hợp mà chỉ có giấy đi đường từ cơ quan đến nơi làm việc và quay lại.
Không sử dụng vào mục đích cá nhân là đi ship hàng hay giao hàng hay là đi vận chuyển đồ đạc cho người thân cá nhân trong gia đình.
Chúng tôi vẫn cương quyết xử lý để giảm tải người tham gia giao thông ra đường và để tránh để lây lan dịch bệnh.
Được biết, trong những ngày qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện tình trạng mua bán giấy đi đường, cấp giấy đi đường sai quy định, thậm chí còn làm giả giấy đi đường.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục bố trí các tổ công tác tuần tra lưu động, khép kín địa bàn, tăng cường xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Một nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy giữa thời điểm giãn cách xã hội vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Dạng sáng ngày 20 tháng 8, lực lượng công an bắt quả tang 14 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bịch ni lông ma túy, một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy cùng một số tam vật khác có liên quan.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận phòng trọ trên là do đối tượng Lê Minh Trường thuê rồi rủ các đối tượng còn lại tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Mâu thuẫn trong lúc bàn bạc việc sửa sang nhà cửa, Trường đã dùng dao chém nhiều nhát vào vợ khiến cho nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Vào dạng sáng ngày 19 tháng 8, đối tượng Lê Văn Trường sinh năm 1963 ở huyện Đông Sơn đã đến công an huyện Đông Sơn đầu thú về hành vi giết vợ.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận vào tối ngày 18 tháng 8, do mâu thuẫn phát sinh trong lúc hai vợ chồng bàn bạc việc sửa sang nhà cửa, Trường đã nóng giận dùng dao chém nhiều nhát vào người vợ khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi giết vợ, Trường đã dùng chăn trùm kín người vợ rồi đến công an huyện Đông Sơn đầu thú.
Còn tại An Giang, một nam thanh niên sau khi mâu thuẫn với vợ đã lấy dao tự đâm vào ngực mình.
Nếu không được sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng công an thì có thể là nguy hiểm đến tính mạng.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 8, Công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên tiếp nhận tin báo của người dân về việc Nguyễn Thanh Hồng trú tại phường Mỹ Thạnh bị thương nặng ở vùng ngực, máu ra nhiều.
Nếu không đưa đi cấp cứu kịp thời có thể nguy hiểm đến tính mạng, cần sự hỗ trợ của công an phường.
Ngay sau đó, ba cán bộ công an phường đã điều khiển xe ô tô chuyên dụng xuống hiện trường, phối hợp cùng gia đình đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cấp cứu, đồng thời lập hồ sơ sự việc ban đầu.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay, mời quý vị cùng theo dõi các thông tin về phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thông tin lockdown hay đóng cửa toàn thành phố từ ngày 23 tháng 8 là không có thật.
Toàn địa bàn sẽ tập trung nâng cao hơn các giải pháp giãn cách xã hội.
Đó là khẳng định của trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 diễn ra vào sáng nay, ngày 20 tháng 8.
Thời gian qua, thành phố đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng chống Covid-19 và đã đạt một số kết quả nhất định.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp khó lường.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết 86 của chính phủ.
Chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm và kế hoạch 2715 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tp hcm tiếp tục tăng cường nâng cao một số biện pháp.
Tháng 7 năm 2021 đến nay, Đồng Nai đã cấp giấy nhận diện phương tiện có mã QR cho 23.000 phương tiện lưu thông trên luồng xanh.
Theo đó, các loại phương tiện được đăng ký thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên khi hoạt động trên các luồng xanh vận tải gồm.
Xe ô tô vận chuyển các loại hàng hóa thiết yếu phục vụ an sinh xã hội, đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh.
Xuất khẩu, vận chuyển thiết bị, vật tư và sinh phẩm y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Các đơn vị vận tải cá nhân thực hiện đề nghị cấp phép luồng xanh cần truy cập vào trang web luongxanhdrvn.gov.vn.
Sau khi gửi yêu cầu, nếu được chấp thuận, hệ thống phần mềm sẽ tự động gửi tem nhận diện có chứa QR.
Định danh đến email của đơn vị đăng ký để tự in ấn mang theo trong quá trình lưu thông trên đường.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải, các hồ sơ của phương tiện đề nghị cấp thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên hoạt động trên các luồng xanh bị từ chối.
Chủ yếu do người đăng ký điền thông tin không chính xác.
Vào mẫu đơn đăng ký, chọn sai lộ trình, gọi giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 đã hết hạn.
Phương tiện không đảm bảo kỹ thuật về giám sát hành trình để gửi dữ liệu về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cán bộ Sở Giao thông Vận tải đã ghi rõ nội dung còn thiếu, không hợp lệ để trả lại người đăng ký bổ sung sửa chữa.
Hiện nhiều xã phường trên địa bàn của tỉnh Đồng Tháp đang ra sức bảo vệ khu vực chưa có ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng, vùng xanh.
Là tuyến đầu trong phòng chống dịch, lực lượng công an cơ sở đã phối hợp cùng với các lực lượng khác nỗ lực bám chốt, bám địa bàn, góp phần giữ vững vùng xanh.
Xã Bình Tấn là một trong năm xã thị trấn của huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, đến nay không có ca nhiễm Covid-19.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh, lực lượng công an xã đã tăng cường phối hợp với các ban ngành đoàn thể và người dân ở địa phương.
Chung tay bảo vệ vùng xanh, qua đó lập ra 5 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Tại mỗi chốt, lực lượng công an giữ vai trò tổ trưởng, đảm bảo công tác ứng trực và kiểm soát chặt người ra vào xã.
Chỗ mặt trận Tổ quốc xã cũng tham mưu với đảng ủy để thành lập các cái tổ dân tự quản thực hiện bảo vệ vùng xanh.
Đối với các cái chốt mà do các cái tổ tự quản, tự thành lập, tự giám sát thì nếu có trường hợp phát sinh có vấn đề nào mà các chú ngoài khả năng giải quyết không được.
Thì các chú có liên hệ trực tiếp lên chỗ mặt trận, mình cũng thông tin qua bên công an thì các anh hỗ trợ rất là nhanh chóng.
Tại thành phố Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp, riêng xã Tịnh Thới hiện là xã duy nhất chưa có ca nhiễm Covid-19, ca nhiễm bệnh trong cộng đồng.
Do đó, nhiệm vụ bảo vệ vùng xanh cũng rất được chú trọng.
Để giữ vững vùng xanh, thu hẹp vùng đỏ, nhiều địa phương đã nỗ lực xây dựng một thế trận riêng.
Với tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi ngôi nhà, tổ nhân dân tự quản, khóm ấp là một pháo đài chống dịch.
Lực lượng công an phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố xây dựng các cái vùng xanh.
Để nhân rộng trên địa bàn.
Ngay từ những ngày đầu đã xây dựng được 25 cái tổ vùng xanh từ ngày 29 tháng 7 đến nay.
Trên tinh thần đó thì lực lượng công an xã phường huy động dân phố dân phòng tổ chức là giữ vững vùng xanh trên từng địa bàn.
Với phương châm là đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Chống dịch như chống giặc, do đó không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng tham gia trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Mà còn là trách nhiệm của mỗi người dân trong việc chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt, lực lượng công an thành phố Cần Thơ lá chắn phòng chống dịch Covid-19.
Thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội do giám đốc công an thành phố phát động.
Hơn 150 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ đã tăng cường thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch theo chỉ thị 16.
Thực hiện công tác này, lực lượng công an thành phố đã chia thành 72 tổ tuần tra nhắc.
Nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không tự ý di chuyển ra khỏi thành phố khi chưa được chính quyền địa phương cho phép.
Đeo khẩu trang nơi công cộng, không ra ngoài khi không thực sự cần thiết, không tập trung đông người.
Vận chuyển hàng hóa thuộc nhóm thiết yếu di chuyển theo lịch trình đã cam kết.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, khi phát hiện những trường hợp cố tình chống đối người thi hành công vụ.
Các tổ phối hợp với lực lượng công an tại địa phương xử lý nghiêm theo quy định.
Bên cạnh lực lượng tăng cường đợt này, Công an thành phố Cần Thơ tiếp tục phối hợp với đoàn thanh niên.
Y tế, dân quân tự vệ, duy trì hoạt động 85 chốt kiểm soát tại các tuyến cửa ngõ thành phố.
Và các tuyến đường dân sinh ở khu vực giáp ranh, thành lập các tổ tuần tra lưu động, giám sát việc chấp hành.
Ai ở đâu ở đó của người dân, tổ chức tuần tra thường xuyên rộng khắp, khép kín toàn địa bàn thành phố.
Tiếp theo xin mời quý vị đến với phần tin an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố ông Tất Thành Cang, cựu phó bí thư Thành ủy thành phố và 9 bị can khác.
Liên quan đến vụ sai phạm 32 hectare đất ở Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Theo đó, ông Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và 9 bị can khác.
Bị đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự năm hai nghìn mười chín
điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Trước đó, ngày 14 tháng 9 năm 2018, Thanh tra Tp Hcm ban hành kết luận về dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật trong quá trình đầu tư chuyển nhượng tại dự án khu dân cư ven sông.
Và khu dân cư Phước Kiển do công ty Tân Thuận làm chủ đầu tư.
Chỉ 6 tháng sau khi công ty Tân Thuận tự thẩm định thì ký hợp đồng chuyển nhượng.
Cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá 1.290.000 đồng một mét vuông.
Theo xác định của Văn phòng Thành ủy, giá chuyển nhượng thấp hơn giá thị trường.
bốn trăm bảy mươi tám đồng một m hai
Văn phòng Thành ủy Tp hcm đã có thông báo cho rằng.
Việc ký chuyển nhượng này không được báo cáo cho tập thể thường trực thành ủy.
Và tập thể Ban Thường vụ Thành ủy.
Việc chuyển nhượng đất không qua đấu giá trái với quy định tại Nghị định 91 năm 2000.
Về quy định việc đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp và quản lý sử dụng vốn tài sản.
Tại doanh nghiệp và không đúng với Nghị định 44 năm 2014 quy định về giá đất.
Công an quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ đang khẩn trương điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ.
Để đưa ra xét xử một nam thanh niên ngụ tại địa bàn về tội chống người thi hành công vụ.
Đối tượng bị điều tra khởi tố là Phạm Minh Nhật Trung, sinh năm 1988.
Ngụ khu vực Bình Hưng, phường Phước Thới, quận Ô Môn.
Trước đó ngày 16 tháng 8, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Khu vực Bình Hòa B, phường Phước Thới, quận Ô Môn.
Chị Trần Thị Trúc Mai, ngụ phường Phước Thới có xin qua chốt.
Xét thấy chị Mai đi ra ngoài trong trường hợp không thực sự cần thiết.
Nên lực lượng làm nhiệm vụ giải thích là khu vực đang phong tỏa.
Không giải quyết cho chị Mai đi ra ngoài.
Sau đó chị Mai về kể lại với chồng là Phạm Minh Nhật Trung.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, Trung mang theo một con dao, một cây sắt bằng kim loại và một cây búa.
Đi về phía chốt kiểm soát có lời lẽ xúc phạm, không cho lực lượng chức năng lập chốt kiểm soát.
Tại vị trí này, đồng thời trèo vào trong hàng rào của chốt kiểm soát và chém bảo vệ dân phố.
Đang thực hiện nhiệm vụ bảo vệ tại chốt kiểm soát.
Sau đó, công an phường Phước Thới có mặt kịp thời để khống chế và bắt giữ đối tượng.
Trước hành vi của Trung đi ngược lại với các quy định về phòng chống dịch.
Mang tính chất côn đồ, đe dọa trực tiếp đến tính mạng của lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại tuyến đầu chống dịch cần phải xử lý nghiêm.
Công an tỉnh An Giang vừa khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai người phụ nữ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an đã bắt quả tang một người phụ nữ mang thai và một người phụ nữ khác.
Chở theo con nhỏ vận chuyển 380 gram ma túy đá.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 8, đối tượng Nguyễn Thị Hân đang mang thai.
Nhận một thùng giấy vừa ra khỏi nhà xe ở phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Thì bị cảnh sát phát hiện.
Qua kiểm tra trong thùng giấy có nhiều loại bánh và hai hộp khăn giấy ướt.
Bên trong cất giấu 16 bọc ma túy tổng hợp dạng đá, trọng lượng khoảng 170 gram.
Cùng ngày tại phường Mỹ Long, cảnh sát bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Trúc Ly.
Chạy xe máy chở theo một bé trai và một thùng giấy đựng nhiều loại bánh kẹo.
Và một hộp sữa bên trong có dấu 15 bọc ma túy tổng hợp dạng đá.
trọng lượng trên 210 gram.
Các đối tượng đã dùng thân phận mang thai và nuôi con nhỏ.
Để chở các thùng mặt hàng bánh kẹo, sữa hộp và ngụy trang ma túy bên trong.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, hành vi này đã không qua mắt được các nghiệp vụ của lực lượng công an.